Nhằm bảo đảm an ninh trật tự phục vụ Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 và Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021.
Hôm qua, lực lượng công an tại nhiều địa phương đã giao quân thực hiện cao điểm đấu tranh trấn áp tội phạm.
Và trật tự an toàn giao thông. Sau đây là tổng hợp của truyền hình nhân dân tại tỉnh Bình Thuận và một số địa phương khác.
Đợt cao điểm được thực hiện từ ngày 15 tháng 12 năm 2020 đến ngày 28 tháng 2 năm 2021.
Theo kế hoạch của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Trọng tâm của đợt cao điểm tập trung tiến hành xử lý nghiêm các hành vi là nguyên nhân gây ra tai nạn giao thông.
Trên cả ba tuyến đường bộ, đường sắt và đường thủy, kiên quyết đình chỉ hoạt động của các phương tiện không bảo đảm tiêu chuẩn kỹ thuật.
Cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát giao thông phải thực hiện nghiêm quy trình tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm.
Không để xảy ra bất cứ tồn tại thiếu sót nào trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Phải thực hiện nghiêm túc khuyến cáo của Bộ Y tế về phòng chống dịch COVID-19, đồng thời vận động nhân dân chấp hành.